Tổ công tác về thương mại điện tử của Bộ Công Thương phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố đã đồng loạt gia quân tổng kiểm tra tại 6 địa điểm kinh doanh.
Có dấu hiệu vi phạm ở nhiều địa điểm trung tâm thành phố.
Tại thời điểm kiểm tra, địa điểm kinh doanh Yumi Fashion, Taga, Phương Hà, Việt Ngân và Việt Hằng.
Nằm trên địa bàn quận 1, quận 10.
Đoàn kiểm tra phát hiện hàng chục ngàn mặt hàng có dấu hiệu giả mạo các thương hiệu lớn.
Đã được bảo hộ ở Việt Nam, hàng thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo cơ quan chức năng, khi dịch bệnh Covid-19 đang dần được kiểm soát tốt.
Thì các hoạt động thương mại, kinh doanh, mua bán hàng hóa đang dần trở lại nhịp độ thường ngày.
Tuy nhiên, kéo theo cùng với đó, các hoạt động kinh doanh hàng hóa nhập lậu, hàng giả.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ cũng đang diễn biến vô cùng phức tạp.
Thậm chí có sự lợi dụng nền tảng thương mại điện tử và mạng xã hội để thúc đẩy các hoạt động này.
Hiện tổ công tác đã tiến hành tạm giữ số hàng hóa vi phạm.
Tiếp tục các biện pháp nghiệp vụ để xử lý theo thẩm quyền.